Mới đây, hãng dược Kobayashi cho biết họ phát hiện axit puperuric trong một thực phẩm chức năng liên quan tới các trường hợp tử vong và nhập viện gần đây.
Axit puperulic, một hợp chất tự nhiên do nấm mốc xanh tạo ra, đã được phát hiện trong thực phẩm chức năng và có thể có mối liên hệ với các vấn đề về sức khỏe.
Theo Bộ Y tế Nhật Bản, axit puperuric là chất kháng sinh chống sốt rét có thể gây độc.
Tới nay, Nhật Bản đã ghi nhận 5 ca tử vong và 114 ca nhập viện liên quan tới thực phẩm chức năng chứa gạo men đỏ của Kobayashi.
Trong cuộc họp báo ngày 29 tháng 3, hãng dược Kobayashi cho biết mặc dù họ bắt đầu tìm ra nguyên nhân của các vấn đề về sức khỏe, nhưng vẫn cần nhiều việc phải làm để xác định chính xác nguồn gốc.
Hãng cho biết sẽ hợp tác với Bộ Y tế và Viện Khoa học Y tế Quốc gia để xác định chất độc hại càng nhanh càng tốt.
Hãng dược thừa nhận rằng dây chuyền sản xuất gạo men đỏ của họ không đạt chứng nhận thực hành sản xuất tốt GMP áp dụng cho các dược phẩm.
Bộ Y tế Nhật Bản khuyến khích các doanh nghiệp sản xuất thực phẩm chức năng đạt chứng chỉ GMP, nhưng đây chưa phải yêu cầu pháp lý.
Tuy nhiên, nhà máy của Kobayashi đã có một loại chứng nhận an toàn thực phẩm khác từ chính quyền Osaka.
Nhà máy ở Osaka, nơi sản xuất các lô hàng được đề cập, từng gặp sự cố nhỏ trước đây khi các chất lạ lọt vào dây chuyền sản xuất.
Cơ sở trên đã đóng cửa từ tháng 12 năm 2023, nhưng ngày 30 tháng 3, Bộ Y tế và chính quyền địa phương vẫn quyết định tới kiểm tra do bê bối ngày càng lan rộng.
Chủ tịch Akihiro Kobayashi đã gửi lời xin lỗi sâu sắc nhất đến khách hàng và các đối tác kinh doanh của hãng.
Cả ở Nhật Bản và nước ngoài, vì đã gây ra vấn đề xã hội nghiêm trọng này.
Công ty cho biết sản phẩm của họ cũng được tiêu thụ ở các nước khác bao gồm Trung Quốc.
Họ tuyên bố sẽ hỗ trợ tương tự cho khách hàng nước ngoài như ở Nhật Bản.
Kobayashi bị chỉ trích vì phản ứng kém trước vụ việc nghiêm trọng.
Hãng nhận được báo cáo từ bác sĩ rằng một bệnh nhân phải nhập viện với các triệu chứng rất có thể liên quan tới thực phẩm chức năng chứa gạo men đỏ vào giữa tháng 1.
Tuy nhiên, tới tháng 2, họ vẫn chưa có hành động cụ thể với lý do không có đủ thông tin để đưa ra lệnh thu hồi.
Truyền thông Nhật Bản đưa tin, mối nguy hiểm về sức khỏe liên quan tới loại thực phẩm chức năng trên chính thức được đưa ra vào ngày 22 tháng 3.
Khi hãng dược ban hành lệnh thu hồi tự nguyện dòng sản phẩm thực phẩm chức năng có chứa Benicoji, gạo men đỏ.
Sau khi 13 người cho biết họ gặp vấn đề về thận sau khi dùng nó, trong đó 6 người trong tình trạng nghiêm trọng đến mức phải nhập viện.
Lệnh thu hồi được đưa ra đối với khoảng 300.000 gói, gồm 3 sản phẩm có chứa Benicoji.
Tất cả chúng đều được quảng cáo là chất bổ sung giúp giảm cholesterol, huyết áp và mỡ nội tạng.
Đến ngày 26 tháng 3, trường hợp tử vong đầu tiên được báo cáo khi công ty tiết lộ thông tin chi tiết về một cá nhân đã sử dụng một trong các dòng sản phẩm chức năng có chứa Benicoji.
Tên gọi là Benicoji Cholesterol Health trong khoảng 3 năm kể từ tháng 4 năm 2021 và đã bị chết vì bệnh thận vào tháng trước.
Ca tử vong thứ hai liên quan đến sản phẩm nhanh chóng được báo cáo vào ngày 27 tháng 3, đi kèm là số người nhập viện tăng lên tới 106 người.
Đến ngày 28 tháng 3, công ty báo cáo thêm hai trường hợp tử vong, nâng.
Chết lên đến 4. Cả hai trường hợp đều được báo cáo bởi các thân nhân của tang quyến.
Họ nói rằng người quá cố đã uống thuốc bổ sung Bendicozy trước khi chết.
Ngày 29 tháng 3, Kobayashi xác nhận trường hợp tử vong thứ 5.
Bộ trưởng Y tế Nhật Bản Keizo Takemi đã chỉ trích phản ứng chậm trễ của Kobayashi.
Rất đáng tiếc là Kobayashi đã không cung cấp bất kỳ thông tin nào cho chính phủ trong khi họ đang tiến hành điều tra nguyên nhân.
Bộ Y tế cũng công bố danh sách 52 công ty được Kobayashi cung cấp gạo men đỏ.
Một số đơn vị đã tự nguyện thu hồi sản phẩm dù chưa ghi nhận sự cố nào.
Tuần trước, hãng dược Kobayashi cho biết dự kiến sẽ mất khoảng 11,9 triệu USD do vụ bê bối.
Tuy nhiên, vào ngày 29 tháng 3, họ nói số tiền sẽ cao hơn do mức độ nghiêm trọng của sự việc.